Việt Nam là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do thiên tai trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Nhiều năm qua, Vương quốc Bỉ đã luôn hỗ trợ Việt Nam phòng chống và ứng phó với thiên tai.
Trong khuôn khổ các hoạt động của hợp tác phát triển của Bỉ tại Việt Nam.
Đại sứ quán Vương quốc Bỉ đã phối hợp với Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Tổ chức hội thảo Quản lý thiên tai phục vụ phát triển bền vững vào sáng ngày hôm nay.
Tại Việt Nam, ngoài tác động của mực nước biển dâng đối với môi trường ven biển và đồng bằng.
Biến đổi khí hậu cũng gây ra sạt lở và lũ quét ngày càng nhiều ở vùng núi phía Bắc và khu vực miền Trung.
Hội thảo đã đề cập tới nhiều vấn đề như tác động của biến đổi khí hậu, rủi ro thiên tai và tính dễ bị tổn thương.
Và các hành động để nâng cao năng lực, nâng cao nhận thức, tăng cường cơ sở hạ tầng.
Thời gian tới, các hình thức hỗ trợ sẽ có nhiều thay đổi do Việt Nam đã qua thời kỳ nhận viện trợ không hoàn lại.
Dần chủ động hơn trong việc đối phó với thiên tai.
Vương quốc Bỉ sẽ tiếp tục chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm trong một số lĩnh vực như năng lượng sạch.
Để biến đổi khí hậu không gây ra nhiều thiệt hại cho người dân và đất nước Việt Nam.